Trú tại huyện Hưng Nguyên, Nghệ An, là đối tượng có tiền án 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy. Trong đường dây của Văn có Mùa Bá Trò, quốc tịch Lào và Mùa Bá Và, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Dưới sự chỉ đạo của Văn, Trò và Và có nhiệm vụ sang Lào mua ma túy rồi vận chuyển qua biên giới về Nghệ An để giao cho Văn. Vào rạng sáng ngày 1 tháng 6 tại quốc lộ 8A thuộc xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, ban chuyên án bắt quả tang Mùa Bá Trò và Mùa Bá Và đang điều khiển xe máy chở ma túy để giao cho Văn. Cảnh sát thu giữ nhiều túi đựng ma túy dạng đá có trọng lượng 15 kg.
Cùng thời điểm này, ban chuyên án bắt giữ Hoàng Nghĩa Văn khi đang đứng chờ nhận hàng tại thị trấn Phố Châu, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Thu giữ của Văn là 16 usd, một xe ô tô và hai điện thoại di động.
Hiện công an tp Vinh đang tạm giữ hình sự ba đối tượng trên và tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, bốn bị cáo trú tại tỉnh Quảng Nam vừa bị đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt các bản án thích đáng.
Bốn bị cáo gồm Hồ Thị Kim Sa, Nguyễn Trọng Nguyễn, Lê Minh Hiệu và Tạ Đình Trung cùng chú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Trong đó Sa là đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động mua bán trái phép chất ma túy quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Theo kết quả điều tra của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Từ đầu năm 2017 đến khi bị bắt là vào tháng 9 năm 2018.
Sa cùng với đối tượng Nguyễn Trọng Nguyễn là con trai ruột của Sa.
Và các đối tượng là Tạ Đình Trung, Lê Minh Hiệu đã tổ chức bán ma túy heroin cho gần 30 đối tượng khác.
Ở nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Tại nhà đối tượng Hồ Thị Kim Sa, dưới vỏ bọc là cửa hàng bán các loại trái cây.
Các đối tượng đến mua ma túy giao dịch như khách mua trái cây để qua mắt lực lượng chức năng.
Chính sự ma mãnh của các đối tượng nên đường dây này đã hoạt động và mở rộng trong thời gian dài.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Thị Kim Sa 12 năm tù giam.
Lê Minh Hiệu 9 năm tù, Tạ Đình Trung 6 năm tù và Nguyễn Trọng Nguyễn 5 năm tù.
Trong đó thì Sa là đối tượng đã từng có tiền án 3 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Mong Thị Tranh.
Sinh năm 1977, trú tại huyện Kỳ Sơn về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo điều tra vào cuối tháng 4 năm 2019, Tranh đã rủ dê.
Đưa chị Cụt Thị An đang mang thai ra bến xe Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Từ đây Tranh dẫn chị An men theo đường tiểu ngạch sang Trung Quốc để bán thai nhi.
Mức giá mỗi thai nhi là 70 triệu đồng đối với bé gái và 60 triệu đồng đối với bé trai.
Và sau khi xong việc, Tranh nhận 3 vạn nhân dân tệ và cùng chị An bắt xe quay về cửa khẩu Móng Cái.
Tại đây đối tượng đổi số tiền trên lấy 96 triệu đồng, Tranh đưa cho 70 triệu đồng.
Cho anh Lương Phò May là chồng của chị An, còn 26 triệu đồng đối tượng giữ lại.
Để tiêu xài cá nhân. Công an huyện Kỳ Sơn đang áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tranh, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, gần một tháng nay, hàng trăm hộ dân ở ấp Papek, xã Tân Hưng.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang vô cùng hoang mang.
Trước thông tin xuất hiện bốn đối tượng lạ mặt chặn đường trong đêm tối.
Tại trục đường lưu thông chính từ đường dt 753 dẫn vào ấp Papec.
Và nhận được thông tin vụ việc.
Lực lượng công an đã tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra và xác minh.
Để bà con nhân dân yên tâm sinh sống, lao động sản xuất.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là địa điểm mà cách đây gần một tháng, bà Trần Thị Lan bị bốn đối tượng.
Ngang nhiên chặn đường xin tiền vào lúc 21 giờ tối.
Khi bà đang trên đường đi lấy hàng về nhà.
Kể lại sự việc xảy ra vào tối hôm đó, bà Lan vẫn còn nhớ như in.
Và chưa hết hoang mang bởi lần đầu tiên gặp phải tình huống chặn đường xin tiền như thế này.
Đây thì đi về cũng bình thường thôi, nhưng mà đó thì nó đi ngang qua gặp.
Nó hỏi, nó chặn xe lại, nó hỏi cô lại con nói chuyện gì đó, hỏi cái gì.
Nói cô có tiền con gì quê làm ăn gì đó mà lên đây làm ăn không được.
Thì nó về quê không có tiền thì cho con xin có tiền cho con ít tiền để về quê.
Nói là cô giờ đi không có tiền.
Mình cho cô được không biết được nhiêu móc ra cho vậy thôi.
Sau sự việc của bà Lan, nhiều người dân trong ấp Pa Bếch bắt đầu thay đổi thói quen.
Không còn dám qua lại vào buổi tối nữa.
Tuy nhiên do vấn đề công việc, những thanh niên, cặp gia đình trẻ.
Hiện đang làm việc tại các công ty, khu công nghiệp vẫn phải tăng ca và đi làm về trễ thường xuyên.
Thế nên việc chặn đường xin tiền lại tiếp tục tái diễn và xảy ra với một cặp vợ chồng trẻ khác.
Cái lúc trước cũng nghe nói có người bị, đó là chỉ nghe nói người ta bị thôi.
Nhưng mà con tôi là hiện trường mới bị đây là mấy là thấy thật sự rõ ràng.
Còn lúc trước cũng nghe bị là nghe những người khác, người ta bị rồi người ta nói lại.
Đó, cho nên nó là tụi tôi trong đây cũng bức xúc.
Bắt đầu từ bữa đó rồi tôi bắt hai vợ chồng nó ở ngoài chị ba nó luôn.
Chị ba nó ngoài Tân Phước nè, ở đậu nhà chị ba nó ngoài.
Rồi không cho về nữa.
Bữa nào mà về trên 5 giờ mới về trong này.
Còn mà cỡ 6 giờ là ở ngoài không dám về trong này.
Người dân thường xuyên qua lại.
Khu vực này cho biết họ đã nhiều lần bắt gặp bốn đối tượng trên. Chúng đi trên hai xe Exciter và Winner, hay bịt khẩu trang và có nhiều biểu hiện không bình thường.
Sự xuất hiện của bốn đối tượng này đang khiến cho các hộ dân vô cùng lo sợ, đồng thời ảnh hưởng đến công việc của các hộ dân.
Bởi người dân ở đây chủ yếu là làm thuê, làm mướn, chủ yếu đi lại vào buổi tối.
Chiều tới mà đi vô cái thôn của tôi là ở trong này là thấy người lạ mặt là tôi thấy đeo khẩu trang vậy, bịt mặt cỡ 6-7 giờ chiều là.
Tôi thấy là nó không.
Không được theo tôi nghĩ là không đúng, nói vậy.
Người dân địa phương tôi nó khác mới vậy.
Thành ra là tôi thấy là nó không được bình thường.
Thành ra tôi đi về, bây giờ tôi cũng riêng tôi bây giờ tôi cũng không dám đi khuya nữa đâu chứ.
Cỡ 8 giờ là tôi về là không dám.
Hồi xưa đi 9, 10 giờ chứ giờ tôi về trước 8 giờ.
Lực lượng công an xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú cho biết đã nhận được thông tin vụ việc.
Trong thời gian tới, công an xã sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm tra và xác minh thêm vụ việc để bà con nhân dân yên tâm sinh sống, lao động sản xuất.
Ngoài ra, người dân cũng cần theo dõi, phối hợp và trình báo ngay cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng lạ mặt trong khu vực mình sinh sống để sớm giải quyết vụ việc trên. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về việc phòng ngừa đấu tranh với các hành vi đeo bám, trèo.
công an xã tân hưng huyện đồng phú cho biết đã nhận được thông tin vụ việc